Theo The Times of Israel, trong ngày 9 tháng 5, ông Trump đã lên tiếng chỉ trích Tổng thống Biden vì đe dọa ngừng viện trợ vũ khí cho Israel.
Cựu Tổng thống Trump cáo buộc Tổng thống Biden đứng về phía Hamas khi đe dọa ngừng cấp vũ khí cho Israel, gọi lập trường này là đáng hổ thẹn.
Cựu Tổng thống Donald Trump đăng bài lên mạng xã hội riêng Truth Social ngày 9 tháng 5.
Rằng dâu gian dối đang đứng về phía Hamas, giống như ông ấy chọn đứng về phe những người cực đoan đang chiếm giữ các trường đại học của chúng ta.
Đề cập tới làn sóng biểu tình phản đối xung đột ở Gaza đang lan rộng khắp các đại học ở Mỹ.
Không chỉ có những tuyên bố trên mạng xã hội, cựu Tổng thống Mỹ cũng trực tiếp lên án ông Biden ở bên ngoài phòng xử án New York.
Lập trường của ông Biden là đáng hổ thẹn, ông ấy hoàn toàn bỏ rơi Israel, đây là điều không thể tin được, ông Trump nói.
Đồng quan điểm với ông Trump, lãnh đạo Đảng Cộng hòa tại Thượng viện Mitch McConnell.
Cũng chỉ trích chính sách của ông Biden.
Ông McConnell cho biết, Tổng thống Biden không thể cam kết sự ủng hộ vững chắc với Israel.
Nếu từ chối cung cấp cho họ những khí tài cần thiết để tự vệ.
Ở chiều ngược lại, Nhà Trắng nhấn mạnh rằng ông Biden vẫn duy trì sự ủng hộ mạnh mẽ đối với Israel.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cảnh báo dừng cung cấp vũ khí cho Israel nếu nước này tiếp tục chiến dịch quy mô lớn vào Rafah.
Thành phố miền nam Gaza có hơn 1 triệu dân thường Palestine đang trú ẩn.
Đối mặt với áp lực ngày càng tăng từ phe cánh tả.
Trong Đảng Dân Chủ.
Nhằm hạn chế chuyển vũ khí cho Israel.
Ông Biden tuần trước dừng lô hàng 1.800 quả bom nặng gần 1 tấn và 1.500 quả bom loại nhỏ hơn.
Dự kiến chuyển cho Tel Aviv.
Chính quyền Tổng thống Biden trước đó cũng thực hiện một số bước nhỏ hơn để bày tỏ không hài lòng với Israel.
Gồm áp các biện pháp trừng phạt với người định cư cực đoan.
và thông qua nghị quyết ủng hộ ngừng bắn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby nói rằng.
Những ý kiến cho rằng chúng tôi đang rời bỏ vai trò, không sẵn sàng giúp họ đánh bại Hamas là không đúng với thực tế.
Kirby nhấn mạnh, Tổng thống Biden đã tới thăm Israel chỉ vài ngày sau cuộc tấn công của Hamas ngày 7 tháng 10 năm ngoái.
Và lệnh cho chiến đấu cơ Mỹ hỗ trợ bắn hạ tên lửa, máy bay không người lái nhắm vào Israel trong cuộc tấn công của Iran.
Tổng thống Biden đã chỉ đạo nhóm cộng sự làm việc với Israel để điều chỉnh chiến lược đánh bại Hamas.
Và cho rằng tấn công Rafah không phải là cách đạt được mục tiêu đó.
Dòng chảy bom đạn Mỹ tới Israel.
Đối mặt với nguy cơ đứt đoạn, Mỹ nhiều thập kỷ qua chuyển cho Israel rất nhiều loại vũ khí sát thương như bom, đạn pháo.
Nhưng đang đe dọa cắt dòng viện trợ này vì chiến sự Gaza.
Israel là quốc gia nhận nhiều viện trợ quân sự của Mỹ nhất từ sau Thế chiến thứ hai.
Hoạt động này từ lâu đạt được đồng thuận gần như tuyệt đối của cả Đảng Dân Chủ và Cộng Hòa.
Nhưng vài tháng qua, nó lại trở thành vấn đề gây nhiều tranh cãi và hoài nghi.
Trong bối cảnh hai nước bất đồng về cách Israel triển khai chiến dịch tại dải Gaza.
Tổng thống Joe Biden vài tháng qua đã cảnh báo Israel.
Về chiến dịch tấn công thành phố Rafah ở cực nam Gaza.
Nơi Tel Aviv coi là thành trì ẩn náu cuối cùng của lãnh đạo và các tay súng còn lại của Hamas.
Tuy nhiên, đây cũng là nơi nương náu cuối cùng của hơn 1 triệu dân thường Gaza.
Sau nhiều ngày tháng trốn chạy giao tranh.
Khi Israel nhiều lần phớt lờ cảnh báo và tuyên bố sẽ mở chiến dịch quy mô lớn ở Rafah.
Ông Biden đã phải vạch ra làn ranh đỏ.
Ông Biden từng nói, Israel chưa tiến vào Rafah.
Tuy nhiên, nếu họ làm điều đó, tôi sẽ đình chỉ cung cấp những loại vũ khí.
Mà Israel từng sử dụng để tấn công Gaza.
Song khẳng định vẫn cung cấp các khí tài để Israel phòng thủ.
Trong đó có đạn của tổ hợp phòng không vòm sắt.
Chính quyền Tổng thống Biden đã đình chỉ ít nhất một đợt chuyển giao vũ khí cho Israel.
Gồm 1.800 quả bom MK84 nặng 907 kg và 1.700 quả bom MK82 nặng 226 kg.
Vì lo ngại về thương vong dân thường tại dải Gaza.
Nguồn viện trợ quân sự của Mỹ đóng vai trò quan trọng với Israel.
Trong chiến dịch tấn công giải Gaza.
Nơi Tel Aviv phải tốn rất nhiều bom đạn để phá hủy các công trình kiên cố của Hamas.
cũng như đối phó với hệ thống địa đạo phức tạp của nhóm vũ trang.
Chính quyền Tổng thống Biden đã công khai hai thương vụ vũ khí lớn cho Israel.
Trong đó có gần 14 viên đạn pháo xe tăng và thiết bị quân sự trị giá 106,5 triệu USD.
Cùng lô đạn pháo 155 ly trị giá 147,5 triệu USD.
Nhà Trắng đã không trình Quốc hội phê duyệt hai thương vụ này.
Bằng cách kích hoạt thẩm quyền viện trợ vũ khí khẩn cấp.
Số đạn pháo này chỉ chiếm phần nhỏ trong viện trợ quân sự Mỹ chuyển cho Israel từ tháng 10 năm 2023 tới nay.
Các quan chức Mỹ đã thông báo cho Quốc hội về hơn 100 thương vụ khác có giá trị chưa đủ cao để họ phải báo cáo.
Trong số này có bom dẫn đường chính xác, bom đường kính nhỏ, tên lửa xuyên phá hầm ngầm và nhiều loại vũ khí sát thương khác.
Israel sử dụng nhiều loại vũ khí Mỹ trong chiến dịch tấn công Hamas.
Song không rõ chúng được mua hay chuyển giao khi nào.
Một số chuyên gia độc lập cho biết trong số đó có nhiều loại bom thông thường.
Nặng tới 900 kg như MK-84, được gắn thêm bộ dụng cụ JDAM để trở thành vũ khí dẫn đường chính xác.
Chính quyền Tổng thống Biden hồi tháng 3 cho phép chuyển 1.800 quả bom MK-84 và 500 bom MK-82.
Vốn được Quốc hội Mỹ thông qua từ nhiều năm trước.
Các quan chức cho biết Bộ Ngoại giao Mỹ cuối tháng 3 còn duyệt chuyển 25 tiêm kích F-35A cùng động cơ cho Israel.
Mỹ duy trì kho vũ khí tại Israel từ những năm 1990.
Quân đội Mỹ từng rút đạn pháo 155 ly từ cơ sở này.
Để gửi đến châu Âu sau khi xung đột Nga-Ukraine bùng phát.
Sau vụ tấn công hồi tháng 10 năm 2023 của Hamas.
Nhiều quả đạn trong kho này được chuyển tới lực lượng phòng vệ Israel IDF.
Đây là kết quả của quá trình hợp tác quốc phòng chặt chẽ giữa Mỹ và Israel.
Sau khi chiến tranh Yom Kippur giữa Tel Aviv và các nước Ả Rập kết thúc năm 1973.
Mỹ khi đó tăng cường đáng kể viện trợ quân sự cho Israel để nước này xây dựng lại lực lượng.
Cũng như duy trì lợi thế quân sự về mặt chất lượng so với các nước láng giềng.
Trong các năm gần đây, nguồn viện trợ cho Israel được nêu trong những bản ghi nhớ có thời hạn 10 năm.
Bản ghi nhớ được ký gần đây nhất là vào năm 2000.
Theo đó, Mỹ cam kết hỗ trợ quân sự với trị giá 38 tỷ USD trong năm tài khóa 2019-2028 cho Israel.
Phần lớn viện trợ quân sự Mỹ dành cho Israel đều thuộc chương trình tài trợ quân sự cho nước ngoài.
Cung cấp ngân sách cho Israel mua khí tài và dịch vụ kèm theo của Mỹ.
Ngoài ra, Mỹ còn góp khoảng 500 triệu USD mỗi năm cho các hệ thống phòng thủ tên lửa phát triển chung với Israel.
Israel cũng được tiếp cận các công nghệ quân sự hiện đại nhất của Mỹ mà nhiều bên thèm muốn nhất.
Đây là nước đầu tiên ngoài Mỹ vận hành F-35 và đưa mẫu tiêm kích tàng hình này vào thực chiến lần đầu năm 2000.
Hỗ trợ từ Mỹ cùng hợp tác giữa doanh nghiệp hai nước giúp Israel xây dựng ngành công nghiệp quốc phòng.
Trở thành một trong những nước xuất khẩu vũ khí hàng đầu thế giới.
Sau nhiều tháng bế tắc, Hạ viện Mỹ tháng trước đã thông qua đạo luật gồm 26,4 tỷ USD hỗ trợ cho Israel.
và viện trợ nhân đạo cho dân thường tại các khu vực xung đột.
Trong đó có giải Gaza.
Tuy nhiên, quá trình hợp tác này có thể bị đình trệ với lời đe dọa đình chỉ cung cấp vũ khí của ông Biden.
Thủ tướng Netanyahu phản ứng lại một cách cứng rắn khi tuyên bố Israel sẵn sàng đơn độc trong một cuộc chiến ở Gaza.
Ngay cả khi không có sự hỗ trợ của Mỹ.
Luật Mỹ quy định cấm chuyển viện trợ quân sự cho các chính phủ hoặc nhóm vũ trang nước ngoài bị cáo buộc vi phạm nhân quyền trắng trợn.
Tổng thống Biden ngày 8 tháng 2 ban hành bản ghi nhớ.
Nêu chi tiết các quy tắc và bổ sung yêu cầu chính phủ nộp báo cáo hàng năm cho Quốc hội.
Về việc liệu bên nhận viện trợ quân sự Mỹ có đáp ứng các tiêu chuẩn hay không.
Để thực hiện điều đó, Bộ Ngoại giao Mỹ yêu cầu các nước nhận vũ khí đảm bảo bằng văn bản.
Rằng họ tuân thủ các tiêu chuẩn hiện hành của Washington, trong đó có yêu cầu liên quan đến bảo vệ dân thường.
Văn bản cũng quy định các quốc gia nhận viện trợ quân sự phải tạo điều kiện thuận lợi.
Không được tùy tiện từ chối, hạn chế hoặc cản trở trực tiếp hay gián tiếp hoạt động vận chuyển.
Phân phối viện trợ nhân đạo của Mỹ, cũng như các nỗ lực cung cấp viện trợ quốc tế do Mỹ hỗ trợ.
Bộ Ngoại giao Mỹ đã nhận được đảm bảo bằng văn bản như vậy của Israel.
Nhưng chính quyền Tổng thống Biden hôm 8 tháng 5 hoãn báo cáo đánh giá về tính tin cậy của đảm bảo đó trước Quốc hội Mỹ.
Các nhóm nhân đạo kêu gọi chính quyền Tổng thống Biden không chấp nhận đảm bảo lấy lệ của Israel.
Họ cáo buộc Israel đang cản trở xe chở hàng viện trợ nhân đạo vào dải Gaza.
Bằng cách kéo dài các cuộc kiểm tra tại trạm kiểm soát, đồng thời từ chối mở thêm cơ sở xử lý.
Trong thư gửi chính quyền Tổng thống Biden ngày 22 tháng 3, 17 thượng nghị sĩ Dân Chủ nhận định.
Việc chấp thuận đảm bảo từ Israel sẽ không phù hợp với nội dung và tinh thần trong bản ghi nhớ về an ninh quốc gia của chính phủ Mỹ.
Đồng thời đặt ra tiền lệ không thể chấp nhận cho các tình huống tương tự trên thế giới.